Tốt nghiệp trung học phổ thông 2021, tòa tuyên phạt bị cáo Phạm Thị My mức án 13 tháng 4 ngày bằng thời gian tạm giam về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cùng tội danh, bị cáo Bùi Văn Sâm lĩnh mức án 12 tháng cải tạo không giam giữ, do đó các bị cáo được trở về với gia đình ngay sau khi tuyên án.
Nguyễn Đắc Tiến và Lê Tuấn Nhân cùng chú tại thành phố Phan Rang Tháp Tràm của tỉnh Ninh Thuận lại tiếp tục phạm tội.
Hai đối tượng vừa bị công an thành phố Phan Rang, Tháp Chàm khởi tố và bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó Tiến và Nhân xảy ra cãi vã trên mạng xã hội với một nhóm thanh niên khác và bị nhóm này hẹn gặp nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Trên đường ra điểm hẹn thì hai đối tượng phát hiện anh Nguyễn Đức Trường Nguyên đang chở theo hai thanh niên đi cùng chiều.
Tưởng nhóm của anh Nguyên là người hẹn thách thức mình, Nhân và Tiến đã chặn xe, dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng bụng và lưng của anh Nguyên.
Rất may nạn nhân được đưa đi cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng nhưng chịu tổn thương cơ thể là 69.
Công an thành phố Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Quang Công.
Trú tại thành phố Đà Lạt, là chủ thầu xây dựng để điều tra về hành vi vi phạm quy định an toàn lao động để đất sạt lở đè chết một công nhân trong quá trình thi công nhà ở trên địa bàn.
Trước đó, ngày 9 tháng 3 năm 2000.
Ông Ngô Văn Giang, chú tại huyện Nga Sơn của tỉnh Thanh Hóa, cùng một số người khác đang dọn dẹp khu vực thi công xây dựng phần móng nhà cho một gia đình ở thành phố Đà Lạt.
Thì bất ngờ ta lui đất cao khoảng 3 mét gần đó đổ sập xuống, hậu quả khiến ông Giang tử vong.
Sau khi vụ việc xảy ra thì công an thành phố Đà Lạt đã có mặt tại hiện trường tiến hành các biện pháp khám nghiệm điều tra.
Đồng thời phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Lâm Đồng tiến hành giám định, xác định chủ thầu xây dựng công trình đã vi phạm quy định an toàn lao động.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Dùng nhiều thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt hơn 1,5 tỷ đồng của công ty, đối tượng Trần Huy Phước, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đã bị công an thành phố Đà Nẵng khởi tố và bắt tạm giam về tội tham ô tài sản.
Trước đó năm 2022, Phước được công ty trách nhiệm hữu hạn.
Tuyền Thủy có địa chỉ tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, tuyển dụng làm nhân viên bán lẻ dầu nhờn, mỡ, các loại, bình điện ô tô.
Nhiệm vụ của Phước là khai thác thị trường, bán hàng và thu tiền công nợ nộp về công ty.
Tuy nhiên, đối tượng đã không nộp về tiền bán hàng mà lập một phiếu theo dõi bán hàng, giả chữ ký của khách hàng, xác nhận công nợ để gửi về công ty.
Từ tháng 2 đến tháng 12 năm 2022, Phước đã sử dụng thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt của công ty hơn 1,5 tỷ đồng.
Thông tin về truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Đức Hoàng, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại số 6E11/583 Lê Thánh Tông.
Phường Vạn Mỹ, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng về tội sản xuất buôn bán hàng cấm.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Phương Huyền Nhung, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại số 220 đường Máng Nước, thôn Cái Tắt, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m58 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Cạnh đó, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Bá Đức, sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại số 5/72/239 Lê Lợi, phường Lê Lợi, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m72 và có sẹo chấm cách 3 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.